Forex, thị trường kinh doanh tiền tệ, còn gọi là kinh doanh ngoại hối, là sân chơi của các ngân hàng quốc tế.
Các quỹ bảo trợ, các tổ chức kinh doanh có số vốn rất lớn.
Đến nay, ngày càng nhiều nhà đầu tư cá nhân tham gia đầu tư vào thị trường ngoại hối.
Tuy nhiên, hình thức kinh doanh này đã có dấu hiệu biến tướng, nhiều người dân đã bị lừa đảo.
Theo những lời đường mật như cam kết lợi nhuận kiếm tiền dễ dàng, ít rủi ro, không ít người đã đổ hàng nghìn đô la Mỹ vào đây.
Mới đây, thì lãnh đạo hai bộ Tài chính và Công Thương đã lên tiếng cảnh báo về nguy cơ rủi ro về tài sản và pháp lý.
Từ mô hình các sàn đầu tư tài chính lãi suất cao theo mô hình đa cấp đang được quảng bá lôi kéo người dân.
Chỉ cần tìm kiếm từ khóa đầu tư forex trên Google sẽ có ngay gần 5 triệu kết quả.
Hàng loạt sàn đầu tư tự nhận là nền tảng số 1 dành cho nhà đầu tư, sàn Forex tốt nhất hiện nay.
Cùng với các website hướng dẫn chi tiết về cách mở tài khoản.
Chuyển, rút tiền và giao dịch hiệu quả.
Không khó để tìm kiếm và tham gia vào những hội nhóm có đến hàng chục nghìn, hàng trăm nghìn thành viên quan tâm đến đầu tư forex.
Tại đây, các nhân viên môi giới hoạt động công khai với đủ những hứa hẹn.
Từ lợi nhuận hấp dẫn, giao dịch đơn giản, nạp rút tiền nhanh chóng.
Kinh doanh nó là một cái hoạt động rủi ro.
Còn người nào mà cam kết cho chúng ta là chúng ta kinh doanh ngoại hối nhưng mà chắc chắn là có lời.
Hàng chục phần trăm, hàng trăm phần trăm, hàng ngàn phần trăm.
Thì có thể nói hầu hết tất cả những cái nhà kinh doanh đó với những cái lời hứa hẹn như vậy là họ lừa đảo.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, tổ chức, cá nhân giao dịch mua bán, giao dịch ngoại tệ tại nơi được phép.
Nên các sàn đang hoạt động là không đảm bảo đúng quy định pháp luật.
Cá nhân đang tham gia đầu tư là tiếp tay cho hoạt động không chính thức.
pháp lệnh ngoại hối là không đảm bảo đúng quy định pháp luật

pháp lệnh ngoại hối hiện hành và thông tư mười năm của ngân hàng nhà nước bán hành năm hai nghìn mười năm chỉ quyết định về hoạt động này của các tổ chức tín dụng